Thời điểm Tết Nguyên đán đang đến gần cũng là thời điểm mà lượng người dân có nhu cầu trở về quê hương bằng phương tiện tàu hỏa tăng cao.
Do vậy mà công tác kiểm tra vệ sinh chung cũng như an toàn vệ sinh thực phẩm trên tàu là một trong những vấn đề cần được chú trọng.
Ngày 19 tháng 1, tại Hà Nội, Trung tâm Y tế Đường sắt Việt Nam thành lập nhóm công tác kiểm tra đột xuất các dụng cụ phục vụ ăn uống trên tàu.
Nhãn mác sản phẩm đồ ăn uống trên tàu, vệ sinh chung và dụng cụ sơ cứu ở các toa trên chuyến tàu SE 5. Cái chiến dịch này thì đặc biệt là trong cái dịp.
Tới đây là chiến dịch dịp Tết Nguyên đán, cho nên chúng tôi phải phân ra làm hai đoàn để kiểm tra, một đoàn ban ngày và một đoàn ban đêm để kiểm tra. Thứ nhất là vấn đề vệ sinh trên tàu, thứ hai nữa là vấn đề về chuẩn bị các dụng cụ y tế để phòng có những trường hợp trên tàu có hành khách hoặc là những nhân viên có vấn đề về sức khỏe để chúng tôi hoàn toàn đảm bảo.
Đây là một hoạt động thường xuyên được Trung tâm Y tế Đường sắt triển khai, kiểm tra vào các dịp cao điểm như mùa xuân, mùa hè, dịp lễ, Tết.
Và những thời điểm dễ bùng phát nhiều dịch bệnh xuyên suốt trên các chuyến hành trình của tàu.
Tôi đi kiểm tra xong là chúng tôi có những báo cáo để gửi cho Tổng công ty Đường sắt Việt Nam. Trong nhiều năm nay rất là tốt là không có vụ dịch nào xảy ra ở trên tàu đường sắt Việt Nam và đặc biệt là không có một vụ ngộ độc thức ăn nào xảy ra.
Qua kiểm tra bằng mắt thường và các phương pháp test nhanh, đoàn kiểm tra công tác đã xác nhận tàu SE 5 đạt tiêu chuẩn về vệ sinh, an toàn thực phẩm cho chuyến hành trình từ Bắc vào Nam.
Trên một hành trình từ Bắc vào Nam hoặc từ Nam ra Bắc thì thường kéo dài từ 32 đến 34 tiếng.
Thì cái nhu cầu về thực phẩm ăn uống, vệ sinh ở trên tàu là rất là cao, hầu như hoàn toàn ở trên tàu cả.
Cho nên là chúng tôi đã kiểm tra từ nguồn cung cấp thực phẩm cho đến các cái đồ dùng trên tàu để làm sao đảm bảo an toàn vệ sinh một cách tốt nhất.
Chương trình đào tạo huấn luyện cán bộ làm.
Với công việc cấp cứu trên tàu là chúng tôi có cái chương trình đào tạo trong trường cao đẳng nghề của đường sắt.
Hay là cái nhân viên phục vụ trên tàu về cái phục vụ ăn uống là có được cấp giấy chứng nhận qua cái lớp huấn luyện về đào tạo về an toàn thực phẩm.
Dịp cuối năm là dịp lượng hành khách di chuyển bằng phương tiện tàu hỏa về quê rất lớn.
Điều này cũng đồng nghĩa việc đảm bảo được chất lượng dịch vụ trên tàu là hết sức cần thiết.
Do vậy, việc kiểm tra đột xuất và thường xuyên của ngành đường sắt đối với chất lượng vệ sinh nói chung trên các tàu là rất quan trọng và cần được phát huy.